Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 18 về việc xây dựng kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Chỉ thị nêu rõ, trong bối cảnh khu vực và thế giới có những yếu tố thuận lợi, khó khăn đan xen.
Ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội của đất nước, dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự giám sát của Quốc hội.
Sự chủ động điều hành của chính phủ và sự nỗ lực phấn đấu của các ngành, các cấp, cộng đồng doanh nghiệp và toàn dân.
Đã vượt qua khó khăn thách thức, đạt được nhiều thành tựu quan trọng trong việc phát triển kinh tế.
Cải thiện đời sống nhân dân và giải quyết các vấn đề về môi trường.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025 phải được xây dựng trên cơ sở đánh giá đầy đủ.
chính xác về tình hình và kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Các nghị quyết của Đảng, Quốc hội, Chính phủ và dự báo tình hình trong nước, thế giới và khu vực trong giai đoạn tới.
Tác động ảnh hưởng tới phát triển kinh tế xã hội của đất nước, từ đó xác định mục tiêu phát triển của kế hoạch 5 năm.
phù hợp với mục tiêu chiến lược phát triển kinh tế xã hội mười năm hai nghìn mười một hai nghìn ba mươi
Những nội dung chủ yếu của báo cáo kế hoạch phát triển kinh tế 5 năm giai đoạn 2021-2025 gồm đánh giá tình hình thực hiện.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Thế và lực của đất nước sau hơn 30 năm đổi mới đã lớn mạnh hơn nhiều cả về quy mô và sức cạnh tranh.
Tình hình chính trị xã hội và kinh tế vĩ mô ổn định, niềm tin của cộng đồng doanh nghiệp và người dân ngày càng tăng lên.
Tuy nhiên, trong giai đoạn 2021-2025, nền kinh tế sẽ phải đối mặt với rất nhiều khó khăn thách thức.
Đến từ những yếu kém nội tại của nền kinh tế chưa và chậm được khắc phục cũng như các vấn đề về xã hội.
Môi trường gây áp lực lớn đến phát triển kinh tế như già hóa dân số, chênh lệch giàu nghèo, thiên tai, dịch bệnh, biến đổi khí hậu, nước biển dâng, xâm nhập mặn.